Việc người dân phải nhập viện sau khi sử dụng pate Minh Chay được dư luận hết sức quan tâm.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do sản phẩm này có chứa vi khuẩn Clostridium botulinum.
Trước thực trạng đó thì Bộ Y tế cũng đã chỉ ra rằng thói quen sử dụng đồ hộp.
Tích thực phẩm sai cách rất dễ gây ngộ độc loại vi khuẩn nói trên.
Trong hướng dẫn tạm thời chẩn đoán và điều trị ngộ độc botulinum vừa ban hành.
Bộ Y tế cho biết các loại thịt hộp, rau củ quả, hải sản đóng hộp hay bịt kín trong bao túi.
Chai, gói đều có nguy cơ nhiễm vi khuẩn Clostridium botilinum.
Đặc biệt nếu thực phẩm chế biến đóng gói thủ công, sản xuất nhỏ lẻ theo hộ gia đình.
Hoặc điều kiện sản xuất không bảo đảm thì nguy cơ này còn cao hơn.
Do đó, Bộ Y tế khuyến cáo người dân nên thận trọng với các sản phẩm thực phẩm đóng kín.
Chọn sản phẩm có nguồn gốc, xuất xứ rõ ràng, có tiêu chuẩn chất lượng và an toàn được công nhận.
Khi phát hiện sản phẩm có mùi hay là màu sắc, vị bị thay đổi bất thường, tuyệt đối không nên ăn.
Đặc biệt khi có những biểu hiện đặc trưng của ngộ độc botulinum là liệt thần kinh đối xứng hai bên.
Xuất phát từ vùng đầu, mặt, cổ, lan xuống tay chân và khô miệng.
Bệnh nhân cần tới ngay các cơ sở y tế gần nhất để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.